Hiện tại nhiều đoạn kè biển bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã bị hư hỏng.
Sập lún nghiêm trọng, đe dọa đến nhiều công trình dọc bờ biển.
Do vậy, mới đây Ubnd tỉnh Quảng Nam đã phê duyệt dự án khẩn trương tổ chức thi công sửa chữa.
Khắc phục các đoạn kè hư hỏng trước mùa mưa bão.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự án sửa chữa khắc phục hư hỏng kè bờ biển Cửa Đại có tổng vốn đầu tư khoảng 28 tỷ đồng.
Đến nay công trình đã đang trong giai đoạn thi công gấp rút.
Để bảo vệ công trình đang thi công, các nhà thầu đã xây dựng đê quai để chắn sóng.
Nhưng do ảnh hưởng của những đợt áp thấp nhiệt đới và sóng lớn.
Nên đã bị hư hỏng hai lần chỉ trong một tháng qua.
Ba đơn vị thi công đã huy động hơn 120 nhân công.
Cùng các phương tiện khẩn trương thi công trên đoạn kè từ khu vực giữa khách sạn Sunrise và Fusion Alia.
Công trình này là ba đơn vị thi công cùng lúc triển khai trên ba đoạn của toàn cái tuyến kè đó. Thì tiến độ thực hiện là khoảng từ 60 cho đến 70 ngày.
Thì phấn đấu là cố gắng là hoàn thành cái công trình này là trước cái mùa mưa năm 2018.
Thành phố là tập trung chỉ đạo ban quản lý dự án là về bám sát đối với các đơn vị thi công cũng như tư vấn giám sát.
Kể cả cái trách nhiệm của tư vấn thiết kế là bám hiện trường để mà đảm bảo cái tiến độ thực hiện một cách nhanh nhất.
Để cho công trình này có thể là hoàn thành trước mùa mưa năm 2018.
Các đơn vị thi công đã hoàn thành hơn 30% cấu kiện bê tông và phần dầm.
Phương án thi công những ngày tới là theo hướng cuốn chiếu.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng phương án huy động thêm nhân lực và tăng ca để bảo đảm tiến độ.